Theo thông tin từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Rãnh mây rông tràn đến vào đêm nay chín tháng 7 sẽ xua tan nắng nóng ở khu vực miền Bắc.
Khiến cho nhiệt độ Bắc Trung Bộ giảm nhẹ.
Nhiều khả năng từ đêm nay miền Bắc sẽ có mưa rào và rông.
Đợt mưa kéo dài đến ngày 11 tháng 7.
Vùng núi phía Bắc sẽ có mưa to và rông mạnh.
Người dân cần đề phòng lốc xoáy, gió giật mạnh cũng như lũ quét và sạt lở đất.
Còn tại miền Trung, dự báo nắng nóng gay gắt có thể kéo dài đến ngày 14, 15 tháng 7. Tây Nguyên.
Bộ, gió mùa Tây Nam có khả năng mạnh hơn vào nửa cuối tháng 7 nên sẽ có mưa to.